Cả quý vị khán giả, rất vui được gặp lại quý vị trong khung giờ quen thuộc của bản tin COVID-19 sáng trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe Đời Sống.
Trong bản tin hôm nay, ngoài những cập nhật mới nhất về tình hình dịch bệnh trong nước cũng như quốc tế.
Chúng tôi sẽ gửi tới quý vị những tin tức đáng mừng khác.
Vâng, thưa quý vị, mới đây Bộ Y tế thông tin về tiêm vaccine cho người đã mắc COVID-19.
Cụ thể, ngày 13 tháng 4, Bộ Y tế có công văn gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố.
Viện Vệ sinh Dịch tễ, Viện Pasteur, Cục Y tế, Bộ Công an, Cục Quân y, Tổng cục Hậu cần.
Bộ Quốc phòng về việc tiếp tục tiêm vaccine cho người đã mắc covid mười chín.
Bộ Y tế cho biết, ngày 17 tháng 12 năm 2021, Bộ Y tế ban hành công văn số một.
Trên Bộ Y tế gạch db về việc tiêm vaccine phòng covid mười chín liều cơ bản và nhắc lại.
Tiếp đó, Bộ Y tế tổ chức hội nghị trực tuyến với các chuyên gia, các tổ chức quốc tế.
Và các đơn vị về triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín cho người mắc covid mười chín.
Trên cơ sở khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới, kinh nghiệm triển khai tại các quốc gia.
Và ý kiến của các chuyên gia, Bộ Y tế đề nghị các đơn vị tiếp tục thực hiện các nội dung.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế.

Việc tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Thông tin tại buổi gặp mặt báo chí về tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ 5 đến dưới mười hai tuổi.
Do Bộ Y tế tổ chức sáng ngày 13 tháng 4, Phó giáo sư tiến sĩ Dương Thị Hồng.
Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết.
Trong hôm nay sẽ có giấy phép xuất xưởng đối với lô vaccine phòng covid mười chín đầu tiên cho trẻ.
Từ 5 đến dưới 12 tuổi đã về Việt Nam.
Đây là vaccine Moderna do chính phủ Úc viện trợ.
Trước đó, ngày 31 tháng 3, Bộ Y tế đã phê duyệt vaccine Moderna tiêm cho trẻ từ 6 đến dưới 12 tuổi.
Theo đó, trẻ sẽ được tiêm bắp, liều tiêm bằng 1/2 liều cơ bản của người lớn, tương đương 0,25 ml.
Giống như tiêm vaccine cho người lớn liều nhắc lại, tiêm hai mũi cách nhau 4 tuần.
Đối với vaccine Moderna, các phản ứng rất thường gặp là sưng hạch nách ở cùng bên với vị trí tiêm.
Một số trường hợp sưng hạch bạch huyết khác.
Ví dụ ở cổ, ở trên xương đòn, đau đầu, buồn nôn, nôn, đau cơ, đau khớp, đau tại vị trí tiêm, mệt mỏi, ớn lạnh, sốt, sưng tại vị trí tiêm, ban đỏ tại vị trí tiêm.
Các phản ứng bất lợi được báo cáo nhiều nhất ở trẻ em từ 6 đến dưới 12 tuổi sau liệu trình tiêm cơ bản là đau tại vị trí tiêm 98,4%, mệt mỏi 73,1%, đau đầu 62,1%, đau cơ 35,3%, ớn lạnh.

Buồn nôn, nôn mửa 29,3%, sưng, đau ở nách 27%, sốt 25,7%, ban đỏ tại vị trí tiêm 24%, sưng tại vị trí tiêm và đau khớp.
Phản ứng thường gặp là tiêu chảy, phát ban, nổi mề đay tại vị trí tiêm, phát ban tại vị trí tiêm, phản ứng muộn tại vị trí tiêm.
Bộ Y tế đề nghị các địa phương tiếp tục đẩy mạnh tiêm chủng, bảo đảm tiến độ tiêm vaccine, tăng cường vận động người dân tiêm vaccine.
Đi từng ngõ gõ từng nhà.
Ra từng người để tránh bỏ sót.
Các cơ sở khám bệnh chữa bệnh ra soát và tổ chức tiêm liều cơ bản và liều bổ sung cho người trên 50 tuổi.
Người có bệnh nền đến khám bệnh, chữa bệnh tại cơ sở.
Sau khi đã tiêm đủ liều cơ bản thì triển khai tiêm liều bổ sung và liều nhắc lại theo thứ tự ưu tiên.